Bạn cùng lán trại là anh Bùi Công Lương, chú tỉnh Quảng Nam đánh, bị cáo Thủy đã tập trung một nhóm thanh thiếu niên ra Đà Nẵng để trả thù cho chồng.
Nhóm này đã phân công nhau chuẩn bị hung khí, bom xăng, xông vào khu lán trại nơi anh Lương.
Và chồng Thủy đang ở để đập phá đồ đạc và tìm đánh anh Lương.
Bị cáo Hiếu đã dùng mã tấu chém vào đầu và mặt anh Lương khiến anh này bị thương tích 11%.
Tin từ Đắk Lắk, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk đang đấu tranh lấy lời khai.
Một nhóm đối tượng để làm rõ về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Cụ thể vào chiều tối ngày 24 tháng 11, tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk.
Phối hợp với phòng cảnh sát cơ động và công an huyện Eak đột kích vào nhà của Nguyễn Văn Nghĩa.
Ở xã Cư Ni, huyện Eak, phát hiện hơn 10 đối tượng đang đánh bạc.
Tại hiện trường, công an thu giữ hơn 30 triệu đồng tiền mặt, nhiều bộ bài.
Cùng các dụng cụ liên quan đến việc đánh bạc. Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ. Bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng.